Theo tin mới nhất từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 16 h ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,9 độ Vĩ Bắc, 117,8 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 590 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, tức là từ 90 đến 115 km trên giờ, giật cấp 13.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km và còn mạnh lên.
Đến 16 h ngày 15 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,2 độ Vĩ Bắc, 113,5 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 280 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 115 đến 135 km một giờ, giật cấp 15.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông có.
Mưa bão, gió mạnh cấp 7, cấp 9, sau tăng lên cấp 10, cấp 12, giật cấp 15, biển động dữ dội.
Vùng biển Vịnh Bắc Bộ, bao gồm các đảo Cô Tô, Bạch Long Vĩ, khu vực biển Quảng Trị đến Quảng Ngãi, bao gồm các đảo Hòn Ngư, Cù Lao Chàm, Lý Sơn, có gió mạnh cấp 6.
Từ ngày mai 15 tháng 10 tăng lên cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.